Tiếp tục chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga, trong các ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 12, đoàn đại biểu Đảng ta do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương dẫn đầu.
Đã có cuộc làm việc với quyền thống đốc Saint Petersburg Alexandro Govorunov.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng khẳng định, Đảng, Chính phủ Việt Nam sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi.
Để Saint Petersburg hợp tác trực tiếp, thiết thực và hiệu quả với các địa phương của Việt Nam.
Về phần mình, quyền thống đốc Alexander Govorunov cho rằng tiềm năng hợp tác giữa Saint Petersburg với Việt Nam rất to lớn.
Cần được khai thác mạnh mẽ hơn trong thời gian tới.
Đến thăm Viện Hồ Chí Minh thuộc Đại học Tổng hợp Quốc gia Saint Petersburg, đồng chí Trần Quốc Vượng mong muốn.
Viện đóng góp nhiều hơn nữa cho việc phát triển ngành Việt Nam học ở Nga, góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống Nga Việt.
Tại buổi nói chuyện, gặp gỡ với đại sứ quán và đại diện bà con cộng đồng người Việt Nam tại Liên bang Nga.
Đồng chí đề nghị mỗi cán bộ, nhân viên đại sứ quán cần quán triệt, nắm chắc đường lối, chủ trương, chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Nỗ lực đề xuất và góp phần triển khai các thỏa thuận cấp cao đã đạt được.
Đặc biệt trong bối cảnh đang thực thi Hiệp định Thương mại Tự do giữa Việt Nam và Liên minh Kinh tế Á Âu mà Liên bang Nga là thành viên chủ chốt.
Ngày 9 tháng 12, đồng chí Trần Quốc Vượng và đoàn công tác đã lên đường về nước, kết thúc tốt đẹp chuyến công tác tại Liên bang Nga.